Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Tổng cục Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức chương trình xúc tiến điểm đến, giới thiệu sản phẩm du lịch Bắc Trung Bộ tới các doanh nghiệp lữ hành Thái Lan.
Chương trình nhằm quảng bá hình ảnh, tiềm năng của khu vực Bắc Trung Bộ tới bạn bè quốc tế và cho rằng đây là dịp để du lịch Việt Nam tăng cường hợp tác và thúc đẩy du lịch giữa các nước trong khu vực.
Tại chương trình, đại diện Tổng cục Thái Lan đánh giá cao mối quan hệ hợp tác về du lịch giữa Việt Nam và Thái Lan.
Mong muốn mối quan hệ này sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ nhằm củng cố cộng đồng kinh tế ASEAN cũng như tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Thái Lan.
nhân dịp kỷ niệm bốn mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước một nghìn chín trăm bảy mươi sáu hai nghìn mười sáu
Đại diện Tổng cục Du lịch Việt Nam đã giải đáp những thắc mắc từ các doanh nghiệp Thái Lan về các thủ tục đầu tư, cung cấp dịch vụ du lịch ở Việt Nam.
Dự kiến ngày
Tháng 11 tới, chương trình sẽ tiếp tục được tổ chức tại tỉnh Udon Thani, Đông Bắc Thái Lan.